Tại Hà Nội, Hội nghị Ngoại vụ Toàn quốc lần thứ 18 đã khai mạc với chủ đề.
Nâng cao hiệu quả công tác đối ngoại địa phương, phục vụ phát triển và hội nhập.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đã đến dự và phát biểu tại hội nghị.
Những năm qua, dưới sự lãnh đạo đúng đắn của Đảng và Nhà nước.
Sự tham gia phối hợp tích cực của các bộ ngành và địa phương.
Công tác đối ngoại đã được triển khai đồng bộ hiệu quả.
Hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Góp phần duy trì môi trường hòa bình, giữ vững độc lập, chủ quyền toàn vẹn lãnh thổ.
Trong thành tựu chung đó, công tác đối ngoại địa phương đã phát triển toàn diện.
Cả về bề rộng và chiều sâu, mở rộng quan hệ với các đối tác nước ngoài.
Thúc đẩy thương mại, đóng góp thiết thực vào thực hiện các mục tiêu chính trị, kinh tế, xã hội.
Tuy vậy còn nhiều hạn chế như tư duy hội nhập quốc tế vẫn chuyển biến chậm.
Nhiều tỉnh thành chưa gắn hội nhập vào quy hoạch tổng thể kinh tế xã hội của địa phương.
Chưa xây dựng chương trình hành động của triển khai nghị quyết 22 của Bộ Chính trị về hội nhập quốc tế.
Hội nghị ngoại vụ toàn quốc lần thứ 18 với chủ đề.
Nâng cao hiệu quả công tác đối ngoại địa phương, phục vụ phát triển và hội nhập.
Diễn ra vào lúc các cấp, các ngành và các địa phương đang tích cực triển khai nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Là dịp để các bộ, ban, ngành trung ương, các địa phương, các cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài.
Và các đơn vị trong Bộ Ngoại giao đánh giá tình hình, kết quả thực hiện các mục tiêu.
Nhiệm vụ đã đặt ra từ Hội nghị Ngoại vụ toàn quốc lần thứ 17 đến nay.
Đề ra những phương hướng nhiệm vụ trọng tâm cho giai đoạn tới.
Bộ Ngoại giao luôn luôn đi cùng đồng hành, hỗ trợ cho các tỉnh thành.
Từ việc là giới thiệu mở rộng cái quan hệ với các nước, các địa phương của các nước.
Đến việc là giúp cung cấp thông tin về các đối tác của các địa phương đối với các nước.
Cũng như giới thiệu của các nước đến với các địa phương.
Và trên thực tế là trong thời gian vừa qua thì Bộ Ngoại giao cũng tổ chức rất nhiều các hội nghị, hội thảo.
Gắn kết bằng các biện pháp hết sức cụ thể như là mời các đại sứ quán.
Đại sứ của các nước tại Việt Nam đến các địa phương để giới thiệu về địa phương.
Hoặc là hỗ trợ cho các địa phương khi đi ra nước ngoài có gặp gỡ, kết nối với lại những địa chỉ cụ thể và cần thiết cho các địa phương.
Với tinh thần đổi mới và ý thức trách nhiệm cao đối với nhiệm vụ mà Đảng và nhân dân giao phó cho ngành ngoại giao.
hy vọng rằng hội nghị ngoại vụ mười tám và hội nghị ngoại giao hai mươi chín sắp tới sẽ là các hội nghị của quyết tâm hành động
hội nghị ngoại vụ mười tám và hội nghị ngoại giao hai mươi chín sắp tới sẽ là các hội nghị của quyết tâm hành động